Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ khởi công dự án đầu tư xây dựng cải tạo đường 359.
Đoạn từ xã Thủy Triều đến đường trục giao thông khu đô thị và công nghiệp Bến Rừng.
Huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Tuyến đường 359 tiếp tục được đầu tư xây dựng, cải tạo, góp phần thực hiện mục tiêu phát triển.
Huyện Thủy Nguyên trở thành một vùng kinh tế mới năng động của thành phố.
Tuyến đường này cũng đồng thời chuẩn bị để tiếp tục tăng cường kết nối trên bộ.
Giữa Hải Phòng với Quảng Ninh thông qua việc đầu tư cầu Bến Rừng nhằm thúc đẩy phát triển.
Kinh tế xã hội của thành phố và khu vực.
Đây cũng là công trình từng bước cụ thể hóa chương trình hành động của Ban Thường vụ Thành ủy Hải Phòng.
Thực hiện các mục tiêu nghị quyết số 45 của Bộ Chính trị về xây dựng và phát triển thành phố Hải Phòng.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn bốn mươi